Thưa quý vị, ngày hôm qua ngày 26 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an Tây Ninh.
Đã tìm và đưa được thi thể cả gia đình gồm ba người, gồm hai bố mẹ và một cháu bé 13 tuổi.
Cùng chú tại xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên, bàn giao cho công an huyện Tân Biên.
Sáng cùng ngày, công an huyện Tân Biên tiếp nhận tin báo của người dân phát hiện phía bên ngoài bờ rào.
Của một nhà máy mủ ở xã Hòa Hiệp, huyện Tân Biên có một tử thi đang nổi trên mặt nước.
Ở đường Suối Lặng là đường dẫn nước thải của nhà máy mủ.
Sau khi được xử lý thải ra môi trường, công an huyện Tân Biên đến hiện trường tiến hành điều tra nhận định.
Có thể cả gia đình ba người gặp nạn nên đã yêu cầu phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy hỗ trợ tìm kiếm nạn nhân.
Đến khoảng gần 9 giờ, lực lượng chức năng đã tìm thấy hai thi thể còn lại.
Được biết hai vợ chồng nạn nhân làm nghề cạo mủ cao su, cả gia đình ba người mất tích từ chiều ngày 25 tháng sáu.
Công an huyện Tân Biên đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.